Quyết của Quốc hội về cái kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế trong thời gian tới nó có ý nghĩa quan trọng trong việc là khẳng định lại về những cái định hướng, những cái trọng tâm ưu tiên đối với quá trình tái cơ cấu nền kinh tế trong thời gian tới. Chính phủ và bản thân cái vai trò giám sát.
Của Quốc hội vẫn sẽ còn nhiều việc phải làm ở trong cái thời gian tới. Thế nhưng cái nền tảng và.
Từ cái nghị quyết về tái cơ cấu trong thời gian này nó sẽ là cái bước khởi đầu quan trọng để ít.
Nhất trong 5 năm tới, những cái chính sách ấy nó sẽ được thực hiện một cách nhất quán, tuần tự và.
Hiệu quả hơn. Cộng đồng doanh nghiệp cũng có một cái nền tảng chính sách để có thể soi vào để hoạch định.
Cái kế hoạch kinh doanh của mình và cũng có thể đối thoại với các cơ quan của chính phủ một khi các.
Cái biện pháp ấy nó chưa có tính giải trình hoặc chưa thể hiện cái sự phù hợp với nghị quyết của.
Chính phủ trong thời gian 5 năm tới. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng.
Cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn chương trình. Với những thông tin.
Và dự báo mà ông Nguyễn Anh Dương đưa ra, có thể nói chúng ta hoàn toàn có thể kỳ vọng vào một.
Năm kinh tế khởi sắc bởi chính nỗ lực của chính phủ, các cơ quan ban ngành và sự nỗ lực từ chính.
Mỗi doanh nghiệp và người dân.